Hàng chục công nhân tại nhà máy BSE thuộc khu công nghiệp Nam Cấm, Nghệ An đã phải nhập viện cấp cứu vào trưa nay ngày 1 tháng 4 vì nghi vấn bị ngộ độc thực phẩm.
Chiều ngày 1 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An đã tiếp nhận gần 50 công nhân nhập viện và con số công nhân chuyển đến nhập viện để cấp cứu vẫn chưa dừng lại.
Hiện vẫn chưa ghi nhận công nhân nào có tình trạng ngộ độc nặng dẫn đến tử vong. Đa số các công nhân nhập viện vẫn còn tỉnh.
Bệnh viện 115 Nghệ An đã huy động 10 xe cứu thương đang tiếp tục vận chuyển công nhân vào điều trị. Có một số người bệnh thì cũng tạm ổn rồi, họ xin về, nhưng mà đảm bảo an toàn cho người bệnh thì.
Chưa thể cho về được, mà phải theo dõi tiếp theo vì ngộ độc nhiều lúc nó có thể là diễn biến bất thường, nên chúng tôi để tăng cường từ các khoa phòng khác để hỗ trợ để xử lý kịp thời. Nôn, chỗ đau đầu nôn là chính, đau bụng thì ít. Và qua khai thác thì là bệnh nhân thì có nhiều người là tức là cái thức ăn nó đa dạng, có người uống sữa ăn bánh mì, có người ăn cơm mì canh, có người chỉ là uống một chút sữa thôi, thì có người ăn cam, cho nên chưa xác định được nguồn độc là chính xác cái gì cả.
Theo nhiều công nhân, hôm nay là ngày đầu tiên của các công nhân của công ty BSE ăn thức ăn do công ty cổ phần Brother Việt Nam cung cấp và xảy ra tình trạng trên.
Các công nhân đã ăn trưa với thức ăn chính gồm các món cơm, thịt xào, canh cải cúc và đậu phụ.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn BSE thuộc khu công nghiệp Nam Cấm đóng trên địa bàn huyện Nghi Lộc, Nghệ An có 4.
900 công nhân chuyên sản xuất linh kiện điện tử.